Ban An toàn giao thông thành phố, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản đề nghị sửa chữa khắc phục.
Từ năm 2018 đến nay, tại nút giao thông này đã xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông.
Làm ba người thiệt mạng và một người bị thương.
Sớm hoàn thiện và đưa vào khai thác đường dẫn mới từ đường Trường Sơn qua đường tránh Nam Hải Vân.
Trước mắt có rào chắn, lắp đèn phản quang ban đêm tại các đường nhánh, cấm các phương tiện lưu thông cho đến khi.
Việc thi công hoàn thành, bảo đảm các điều kiện an toàn của người dân và phương tiện, lắp đặt cọc su mềm trên đường tránh Nam Hải Vân.
Khu vực nút giao về phía Bắc, định hướng dòng phương tiện khi dừng chờ đèn tín hiệu giao thông không lấn sang phần đường xe chạy chiều ngược lại.
Kẻ vạch sơn mũi tên chỉ hướng trên mặt đường các chiều lưu thông ra vào nút và vạch sơn cho người đi bộ kèm biển báo hiệu chỉ dẫn.
Đồng thời tăng cường điện chiếu sáng tại nút giao và các vị trí giao nhau với các nhánh đường dẫn ở các hướng, kịp thời sửa chữa hư hỏng mặt đường tại khu vực nút giao đường Trường Sơn với đường vào mỏ đá Hòa Nhơn.